Mất được tiền. Ở một diễn biến liên quan khác thì ngay sau khi khách hàng có những động thái phản ánh vụ việc lên phía ngân hàng nhà nước kêu cứu.
Bộ phận thanh tra giám sát chỉ đạo ngân hàng PVcombank chưa được giải tỏa và treo tài khoản của chủ sở hữu.
Ngay cả khi có kết luận giám định hồ sơ không liên quan.
Theo các chuyên gia về pháp luật thì đây là một trong các chỉ đạo không thuộc thẩm quyền của Ngân hàng Nhà nước.
Theo quy định của pháp luật.
Ngay sau khi có phản ánh, ngày 18 tháng 2 năm 2019, Phó Chánh.
Thanh tra, giám sát ngân hàng thuộc Ngân hàng Nhà nước có văn bản trả lời khách hàng gửi đơn thư đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền khác.
Để giải quyết việc khiếu nại của mình.
Tuy nhiên, đến ngày 25 tháng 3 năm 2019, thanh tra, giám sát ngân hàng lại có chỉ đạo ngân hàng PVcombank.
Nghiêm túc thực hiện việc không được giải tỏa số tiền 52 tỷ đồng được gửi tại ngân hàng này.
Theo các chuyên gia, chỉ đạo của thanh tra giám sát của Ngân hàng Nhà nước như vậy là trái với quy định của pháp luật.
Lý do rằng cơ quan pháp luật đang giải quyết thì có thể chờ cơ quan pháp luật giải quyết.
Thế thanh tra không nên đi theo cái hướng là lại chỉ đạo ngân hàng này hay là đơn vị kia là tạm dừng hay không thực hiện cái nghĩa vụ đối với khách hàng.
Vì nếu đã không thỏa thuận được phải theo quy định pháp luật.
Chứ thanh tra thì không nên, thậm chí không có cái thẩm quyền để can thiệp, để chỉ đạo cái việc mà nó không hợp lý như vậy.
Ngân hàng nhà nước lại tự mình cho cái quyền là yêu cầu ra phong tỏa tài khoản.
Như vậy ngân hàng trong.
Trường hợp ngân hàng nhà nước này, trường hợp ngân hàng nhà nước chỉ là ngân hàng làm thay chính phủ.
Ngân hàng làm thay tất cả cơ quan chức năng, thay cả cơ quan cảnh sát điều tra, thay cả cơ quan có thẩm quyền để dẫn đến quyết định đấy.
Ngân hàng nhà nước bản thân điểm này ngân hàng nhà nước không có thẩm quyền.
Khi mà cán cân công lý không được chuẩn mực, hệ lụy xảy ra rất lớn.
Khách hàng đứng trước nguy cơ mất trắng tiền, cả gốc lẫn lãi.
Khi các ngân hàng đùn đẩy, thoái thác trách nhiệm cho các cá nhân, những kẻ lừa đảo không có khả năng chi trả.
Vì vậy, nếu không được chỉnh đốn, nghiêm ngặt thực hiện các quy định của pháp luật.
Thì niềm tin của khách hàng về các tổ chức tín dụng sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng theo chiều hướng xấu.
Mặc dù bão số 2 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới rồi thành một vùng áp thấp.
Song ảnh hưởng của bão và hoàn lưu sau bão cũng đã gây nhiều thiệt hại ở các địa phương.
Cụ thể vào sáng ngày hôm nay.
Tại tỉnh Thanh Hóa, mưa lớn đã làm sạt khoảng 20 mét đường dẫn lên cầu Yên Hòa.
thuộc địa phận xã Hải Hòa, huyện Tĩnh Gia khiến hai người chết và ba người bị thương.
Lực lượng chức năng tổ chức làm rào chắn, biển báo, cảnh báo nguy hiểm và cử người trực gác.
Cấm người và phương tiện qua lại gần khu vực xảy ra sự cố.
Toàn huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng đã có 4 nhà dân bị tốc mái.
Đổ tường rào sắt một trường học, đổ một cột điện hạ thế, gãy đổ một số cây xanh.
Gió to cũng đã làm đứt dây néo cột điện lưới hạ thế.
Làm mất điện cục bộ từ 1 giờ 15 phút ngày hôm nay và có điện trở lại từ 13 giờ cùng ngày.
Trên địa bàn các xã Mường Hung, Mường Cai, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Có nhiều đợt mưa lớn làm sạt lở hàng trăm mét khối đất đá.
Từ Ta Luy Dương xuống đoạn đường từ Mường Hung Mường Cai.
Cho đến trưa ngày hôm nay, các phương tiện không thể lưu thông qua đoạn đường này.
Trước đó vào đêm ngày mùng 3 và rạng sáng ngày hôm nay.
Tại các xã của huyện Sốp Cộp đã xảy ra mưa vừa mưa to.
Gây thiệt hại về nhà cửa, tài sản và hoa màu của người dân.
Thưa quý vị, chiều ngày 4 tháng 7, đội 5 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an tp Hcm cho biết vừa triệt phá một tổ chức cờ bạc quy mô lớn.
Dưới hình thức đánh bài poker do đối tượng Lee Seung Jin quốc tịch Hàn Quốc cầm đầu.
Sau khi trinh sát củng cố hồ sơ vào ngày 30 tháng 6.
Đội 5 phối hợp cùng công an quận 2.
Ập vào bắt quả tang hàng chục đối tượng đang sát phạt theo hình thức bài poker.
Tại một căn nhà nằm trên đường Quốc Hương, quận 2.
Qua khám xét, công an thu giữ gần 440 triệu đồng, hơn 1.600 đô la Mỹ.
Hơn 140 triệu đồng tiền phỉnh, một ô tô, 13 xe máy và các thiết bị phục vụ cho việc đánh bạc.
Trong vụ việc, 37 đối tượng đã bị tạm giữ để điều tra xử lý.
Cầm đầu tổ chức cờ bạc này là Lee Seong Jin, Hyun Jong Woo, Kim Jae Jin, quốc tịch Hàn Quốc.
Và Nguyễn Thị Thủy. Sòng bạc hoạt động từ sáng đến tối với giá trị tiền cược mỗi ván lên đến hàng trăm triệu đồng.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Liên quan đến việc hàng trăm người bị ngộ độc thực phẩm do ăn tiệc tại nhà hàng tiệc cưới.
Adora Center, quận Tân Bình, tp Hcm, phóng viên đã có mặt tại hiện trường tiếp xúc với nạn nhân.
Để nghe phản ánh về vụ việc này và chủ nhà hàng đã từ chối trả lời.
Còn Cục An toàn Vệ sinh Thực phẩm cho biết là chưa tiếp nhận thông tin về vụ việc này.
Chiều 4 tháng 7, chúng.
Có mặt tại hẻm 1014 đường Cách Mạng Tháng 8, phường 5, quận Tân Bình.
Nơi có hàng trăm người dân chung xóm phải nhập viện do ngộ độc thực phẩm.
Tiếp xúc với phóng viên, rất nhiều người dân bức xúc và cho biết.
Sau khi dùng tiệc cưới của một người hàng xóm, rất nhiều người dân ở đây phải nhập viện điều trị.
Vì đau bụng, tiêu chảy, nôn ói, sốt với biểu hiện giống nhau.
Những nạn nhân này đều là người thân họ hàng với nhau, trong đó có nhiều cháu nhỏ.
Bảy người đi nhưng mà ba người bị.
Ở đây thì nhiều lắm, nhiều người mà.
Mà anh đổi mã điện.
Điện về cứ nói toàn là ói ỉa ói ỉa, mình đâu có biết.
Bữa đó em đi là nhà em là có 5 người lớn và 3 đứa trẻ.
Bị hết luôn, nguyên gia đình bị hết.
Nhưng mà người lớn thì giống như mình đi tiêu đi gì mình còn cầm cự mình mua thuốc ngoài.
chứ mình không có đi bệnh viện
Nhưng mà ba đứa nhỏ là em đưa đi cấp cứu hết.
Riêng gia đình tôi hai vợ chồng thì bị hết.
Còn người em tôi ở nhà bên cạnh, hai đứa con bị, hai vợ chồng bị.
Còn đứa em bà con bên đây thì cũng hai đứa con bị.
Và trên huyện Hóc Môn cũng nguyên gia đình nằm viện.
Hiện bây giờ chưa có xuất viện.
Ghi nhận tại Bệnh viện Xuyên Á, nơi một số nạn nhân bị ngộ độc thực phẩm.
Sau khi dùng tiệc tại nhà hàng Adora Center đang điều trị tại đây.
Các nạn nhân đều chung triệu chứng và khẳng định.
Sau khi dùng tiệc cưới tại nhà hàng này về thì xảy ra tình trạng trên.
Tối 30 tháng 6, cả gia đình tôi đều đi nhà hàng tiệc cưới Adora 400.
31 Hoàng Văn Thụ, quận Tân Bình.
Khi đi về lúc đó cũng 10 giờ rưỡi.
Thì về tới nhà thì bắt đầu có triệu chứng là đau bụng.
Nhỏ con gái thì là nó làm mệt, nó đau họng rồi nó làm mệt.
Nó kiểu như là nó muốn sốt á.
Rồi nhỏ cháu nội thì ói ỉa, sốt liên tục.
Để rộng đường dư luận, chúng tôi tìm cách liên hệ với phía nhà hàng Adora Center.
Tuy nhiên, phía nhà hàng từ chối tiếp xúc.
Với phóng viên với lý do ban giám đốc nhà hàng đi vắng và yêu cầu để lại thông tin.
Tương tự, tại Trung tâm Y tế quận Tân Bình cũng từ chối trả lời phóng viên về vụ việc trên.
Về phía các nạn nhân, sau khi xảy ra vụ việc, họ tìm đến nhà hàng tiệc cưới mong có câu trả lời.
Thế nhưng cũng không được tiếp xúc.
Ngày hôm sau giảm thì tôi có lên trên nhà hàng đó.
Tôi hỏi cho ra nhẽ thì cái đương sự tiếp tôi không tiếp và đuổi tôi về.
Hiện vẫn chưa biết liệu rằng vụ hàng trăm nạn nhân bị ngộ độc này có phải vì thực phẩm do phía nhà hàng tiệc cưới Adora Center cung cấp hay không.
Việc hàng trăm người bị chung triệu chứng tiêu chảy, ngộ độc sau bữa tiệc là có thật.
Thế nhưng, đến nay các bên liên quan, kể cả Cục An toàn vệ sinh thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh không có động thái phản hồi nào, khiến dư luận hết sức bất bình.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc trong các bản tin tiếp theo trên An Ninh TV.
Thưa quý vị, ngay sau sự việc hàng trăm nhà cung cấp mặt hàng may mặc cho tập đoàn Central Việt Nam tập trung phản đối việc Bixi tạm ngưng nhận hàng đột ngột.
Chiều qua thì phía đơn vị này đã gửi thông cáo báo chí và khẳng định Bixi Việt Nam tạm dừng các đơn đặt hàng chỉ là tạm thời.
Và không dừng hoạt động kinh doanh của ngành hàng may mặc của Việt Nam.
Thông báo này thì lại một lần nữa khiến cho các doanh nghiệp may mặc Việt Nam không khỏi hoang mang.
Theo điều khoản của hợp đồng hợp tác giữa hai bên, thì khi một bên chấm dứt hợp đồng trước thời hạn, phải báo trước cho bên kia bằng văn bản ít nhất 30 ngày.
Vậy nhưng Bixi Việt Nam chỉ gửi thông báo cho các nhà cung cấp bằng email vào trước đó chưa đầy một ngày.
Kể cả những bản hợp đồng mới ký còn chưa ráo mực cũng đã bị treo giò.
Bao nhiêu năm nay chúng tôi tin tưởng ở Big C là vì là mười mấy năm nay làm với Big C thì năm nào cũng vào cái tháng 6 là sẽ có hợp đồng mới ký lại.
Và năm nay cũng thế.
Năm nay đang thương thảo.
và chúng tôi đang thương thảo
Đã đồng ý rồi, những mức này chúng tôi đã gửi lại cho Big C.
Và chỉ chờ ngày Big C gửi trở lại thì là hợp đồng đã hoàn thiện.
Trong khi chờ hợp đồng trở lại hoàn thiện thì Big C đã có một cái đưa ra bất ngờ như thế.
Trong thông cáo báo chí, Big C Việt Nam khẳng định đang xem xét lại danh mục hàng hóa và tính khả thi từ nhà cung cấp nhằm đem đến các sản phẩm Việt Nam chất lượng cao nhất để phục vụ khách hàng.
Tuy nhiên, bản thông cáo không nhắc đến việc có tiếp tục hợp tác với các nhà cung cấp truyền thống đang bị Big C ngưng hợp tác hay không.
Nếu kịch bản xấu xảy ra, khả năng doanh nghiệp Việt thất thủ trên sân nhà là điều dễ thấy.
Nếu mà như này thì chúng tôi thiệt hại rất lớn.
Mong muốn là Big C có những cái giải pháp hài hòa, nhà cung cấp cũng có thời gian rút chân khỏi thị trường Big C.
Và bên Big C cũng hỗ trợ chúng tôi trong quá trình giải quyết hàng tồn kho.
Mặc dù phía đại diện Bixi liên tục khẳng định không bỏ rơi các nhà cung cấp truyền thống.
Tuy nhiên, nhìn vào những gì đã và đang diễn ra, không phải những lo ngại trên là không có cơ sở.
Dư luận đang chờ đợi cách giải quyết thỏa đáng từ phía Central Group.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chính phủ họp phiên thường kỳ tháng 6 trực tuyến với 63 tỉnh thành phố.
Phiên họp nhằm đánh giá tình hình kinh tế xã hội sau nửa chặng đường của năm bứt phá 2022.
Và thảo luận các biện pháp trong thời gian tới.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, trong 6 tháng đầu năm.
Kinh tế, thương mại, đầu tư cũng như các lĩnh vực văn hóa xã hội, môi trường, quốc phòng, an ninh, đối ngoại đạt kết quả quan trọng toàn diện.
Đặc biệt là công tác đối ngoại, hội nhập quốc tế đã có nhiều nỗ lực và đạt được nhiều thành tựu.
Như chính thức ký Hiệp định Thương mại Việt Nam EU EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU.
Trúng cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với số phiếu rất cao.
Chuẩn bị, phục vụ tốt cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên, tổ chức thành công đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc năm 2019.
Thể hiện một đất nước Việt Nam yêu chuộng hòa bình, hữu nghị và hợp tác cùng phát triển và có trách nhiệm.
Về kinh tế, tốc độ tăng trưởng GDP đạt 6,76%, cao hơn cùng kỳ năm 2018. Tỷ lệ thất nghiệp, thiếu việc làm giảm.
Thu nhập của người lao động tăng, quốc phòng, an ninh, đối ngoại được tăng cường.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự có nhiều cố gắng.
Tuy nhiên, Thủ tướng mong muốn các tư lệnh ngành, lãnh đạo các địa phương tập trung nhiều hơn về những tồn tại.
Hạn chế yếu kém và những khó khăn thách thức mà đất nước và từng bộ ngành, từng địa phương phải đối mặt.
Từ đó đề ra các đối sách, giải pháp xử lý nhanh, hiệu quả, kiên quyết không để các vướng mắc kéo dài.
Ảnh hưởng tới việc thực hiện các mục tiêu đề ra.
Trước hết về nông nghiệp, tình hình dịch tả lợn châu Phi diễn biến phức tạp.
Đến nay đã có 60 trên 63 tỉnh thành phố trong cả nước có dịch đã tiêu hủy trên 2,82 triệu con, chiếm 10% tổng đàn.
Cái thứ hai là nắng nóng kéo dài trên diện rộng làm giảm năng suất lúa, cây trồng vật nuôi.
Nguy cơ hạn hán, thiếu nước trầm trọng một số khu vực có thể diễn ra.
Thứ ba là diện tích trồng rừng tập trung giảm 5%, diện tích rừng bị cháy tăng.

Vụ cháy rừng ở Hà Tĩnh vừa qua là một lời cảnh tỉnh hết sức sâu sắc cho tất cả các vùng trong cả nước.
Giá một số mặt hàng nông thủy sản giảm mạnh, tồn tại trong lĩnh vực công nghiệp xây dựng.
Là tỷ lệ tồn kho ngành chế biến chế tạo tăng 16,1%, nhiều dự án trọng điểm năng lượng.
Giao thông hạ tầng chậm tiến độ, ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh năng lượng.
Năng lực sản xuất kinh doanh thời gian tới, nguy cơ thiếu điện hiện hữu mặc dù đã vận hành thêm điện diesel.
Và nhập khẩu điện, ngành xây dựng tăng chậm, thị trường bất động sản.
Nhiều thành phố lớn bị chững lại.
Thủ tướng nhấn mạnh các cấp các ngành cần phải chấn chỉnh ngay tình trạng nói hay làm dở.
Trách nhiệm thấp, chuyển lòng vòng khiến cấp dưới kêu ca, người dân chờ đợi.
Tất cả các bộ ngành địa phương phải xác định rõ những nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm.
Trên tinh thần phân cấp mạnh mẽ hơn, đề cao trách nhiệm người đứng đầu.
Chủ động linh hoạt hơn trong chỉ đạo, điều hành, huy động sự vào cuộc.
Của cả hệ thống chính trị, cộng đồng doanh nghiệp và toàn dân.
Phân đấu đạt kết quả tốt hơn nữa trên mọi lĩnh vực trong 6 tháng cuối năm.
Coi trọng và thực hiện tốt công tác phòng ngừa, đồng thời chủ động tích cực tấn công trấn áp tội phạm.
Tiếp tục lập thêm nhiều chiến công, tạo sự chuyển biến rõ nét trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Xứng đáng với niềm tin của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đó là chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị tổng kết một số chuyên đề của lực lượng cảnh sát hình sự và sơ kết công tác đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự 6.
Tháng đầu năm 2019 tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Cùng dự hội nghị có Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, lực lượng cảnh sát hình sự toàn quốc đã làm tốt công tác tham mưu với cấp trên.
Về những vấn đề trong lĩnh vực công tác, phát huy vai trò nòng cốt, triển khai quyết liệt nhiều kế hoạch.
Biện pháp, công tác phòng ngừa, đấu tranh góp phần giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên.
Về tội phạm hình sự trên các tuyến và địa bàn trọng điểm.
Qua đó đã kéo giảm 0,99% số vụ phạm pháp hình sự so với cùng kỳ năm 2018.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 82,25%, riêng án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 95.
Số băng nhóm có biểu hiện hoạt động hiện hành đã giảm so với đầu năm 2015.
Những chỉ số trên cho thấy.
Các mặt công tác đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự đã có chuyển biến rất tích cực.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao.
Những kết quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự thời gian qua.
Đặc biệt, lực lượng công an nhân dân đã trấn áp mạnh tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Làm chuyển biến căn bản tình hình, nhiều băng nhóm tổ chức đã bị triệt phá.
Hầu hết các vụ trọng án đều được khẩn trương điều tra làm rõ, được dư luận đánh giá cao.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị lực lượng cảnh sát hình sự toàn quốc nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Trước Đảng, Nhà nước và nhân dân, quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Một cái nhiệm vụ đầu tiên rất quan trọng là phải tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, quán triệt cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Nhận thức rõ tình hình, yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình hiện nay.
Việc này vô cùng quan trọng. Xây dựng lực lượng cảnh sát hình sự thế nào, bản lĩnh thế nào.
Truyền thống thế nào đều có cái chuyện đó, rất tự hào.
Phải quán triệt và thực hiện tốt cái quan điểm phòng ngừa tội phạm là chính.
Đồng thời phải chủ động tích cực tấn công trấn áp tội phạm.
Phòng ngừa là cái kéo giảm tội phạm, là cái mục tiêu của chúng ta.
Nhưng mà phải chủ động tích cực tấn công trấn áp tội phạm.
Thứ ba là phải đặc biệt coi trọng và làm tốt công tác.
Các mặt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Đạo bộ luôn xác định với các đồng chí đây là vấn đề có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Là xương sống của hoạt động của lực lượng công an nhân dân nói chung và của cảnh sát hình sự.
Thứ tư là phải nắm sát tình hình và tập trung giải quyết tốt những vấn đề phức tạp.
Nổi lên về tội phạm hình sự trong thời gian vừa qua.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đặc biệt nhấn mạnh.
Từ nay đến cuối năm, tiếp tục tấn công chấn áp mạnh tội phạm có tổ chức.
Các băng nhóm hoạt động liên quan đến tín dụng đen.
Đồng thời, Cục Cảnh sát Hình sự cần rà soát, đánh giá lại tình hình bố trí lực lượng.
Ở từng cấp để có các đề xuất cụ thể giúp lực lượng cảnh sát hình sự đủ về số lượng.
Bảo đảm về chất lượng, có cơ cấu hợp lý, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình hiện nay.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tổ chức hội nghị sơ kết công tác đảm bảo an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Sáu tháng đầu năm 2019.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
6 tháng đầu năm 2019, công tác đảm bảo an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Đã đạt được nhiều kết quả nổi bật, bảo vệ hiệu quả an ninh quốc gia trên không gian mạng.
Đấu tranh triệt phá thành công nhiều đường dây ổ nhóm tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Trong đó có nhiều đối tượng người nước ngoài hoạt động phạm tội trên lãnh thổ Việt Nam.
Phát biểu tại hội nghị, biểu dương những thành tích chiến công của lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao đã đạt được.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu trong thời gian tới, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Tập trung thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm như công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Phát huy hiệu quả vai trò tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, các chủ trương.
Chính sách pháp luật về đảm bảo an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Nâng cao hơn nữa hiệu quả các công tác nghiệp vụ, chủ động phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn kịp thời âm mưu.
Hoạt động chống phá của các thế lực thù địch trên không gian mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bảo vệ an ninh an toàn thông tin mạng cho hệ thống thông tin, xây dựng triển khai thực hiện các đề án.
Nâng cao tiềm lực của lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Sáng nay, phát biểu chỉ đạo tại hội nghị sơ kết công tác cảnh vệ 6 tháng đầu năm 2019, triển khai nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ cần chủ động nắm chắc diễn biến tình hình an ninh trật tự, nhất là tình hình liên quan tác động trực tiếp đến công tác cảnh vệ.
Để kịp thời tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an trong lãnh đạo chỉ đạo về công tác cảnh vệ.
Sáu tháng đầu năm, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã chủ trì phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan triển khai bảo vệ an toàn tuyệt đối.
Cuộc hoạt động của các đồng chí lãnh đạo cấp cao Đảng và Nhà nước, bảo vệ tuyệt đối an toàn 89 sự kiện chính trị đặc biệt quan trọng như.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai, Đại lễ Phật đản Vesak, các chuyến thăm, làm việc của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước tại các địa phương và nước ngoài.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn 51 đoàn khách cấp cao quốc tế đến Việt Nam, tổ chức công tác tuần tra canh gác bảo vệ an toàn các khu vực mục tiêu trọng yếu.
Và phối hợp xử lý các vụ việc phức tạp liên quan đến công tác cảnh vệ, tiếp đón, hướng dẫn an toàn hơn 1,2 triệu lượt khách vào lăng viếng Bác và tham quan.
Khu di tích lịch sử văn hóa Ba Đình. Phát biểu chỉ đạo nhiệm vụ trọng tâm từ nay đến cuối năm 2019, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Chủ động xây dựng triển khai hiệu quả các kế hoạch phương án, tổ chức luyện tập thuần thục các phương án xử lý tình huống phức tạp, các điểm nóng về an ninh trật tự.
Các vụ khiếu kiện đông người tại khu vực bảo vệ nhằm phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả mọi hoạt động phá hoại, khủng bố, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng.
Các cấp các ngành và công an các đơn vị địa phương bảo vệ tuyệt đối an toàn mọi hoạt động của các đồng chí lãnh đạo cấp cao, cơ quan trọng yếu của Đảng, Nhà nước và các đoàn khách quốc tế.
Các sự kiện đặc biệt quan trọng của đất nước, khẩn trương xây dựng kế hoạch triển khai công tác đảm bảo an ninh trật tự Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tiếp tục tham mưu giúp lãnh đạo Bộ Công an thực hiện hiệu quả luật cảnh vệ trong Công an nhân dân. Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ cần làm tốt công tác hậu cần kỹ thuật.
Triển khai các đề án, dự án trọng điểm về xây dựng trụ sở, doanh trại, trang bị vũ khí, phương tiện, tích cực mở rộng quan hệ hợp tác quốc tế với cảnh vệ, an ninh các nước trong khu vực và trên thế giới.
Đồng thời, làm tốt công tác xây dựng Đảng, tăng cường giáo dục, xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ cảnh vệ công an nhân dân có bản lĩnh chính trị vững vàng, phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước Đào Việt Trung chủ trì buổi họp báo công bố lệnh của Chủ tịch nước, công bố 7 luật đã được Quốc hội khóa 14 thông qua tại kỳ họp thứ 7.
Dự họp báo có đại diện lãnh đạo các cơ quan ban bộ ngành liên quan đến các luật được công bố, cùng đại diện các cơ quan thông tấn báo chí.
Về phía Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dự buổi họp báo.
Các luật được công bố gồm Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Kinh doanh bảo hiểm, Luật Sở hữu trí tuệ, Luật Quản lý thuế, Luật Đầu tư công, Luật Kiến trúc, Luật Giáo dục, Luật Phòng chống tác hại của rượu bia, Luật Thi hành án hình sự.
Tại buổi họp báo, phát biểu về luật thi hành án hình sự, Trung tướng Nguyễn Ngọc Anh, Cục trưởng Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an cho biết.
Luật có 16 chương, 207 điều, sửa đổi bổ sung các quy định liên quan đến thực hiện các chế độ của phạm nhân theo hướng cụ thể, nhân đạo, bảo đảm tốt nhất quyền con người trong quá trình chấp hành án.
Đồng thời đã bổ sung điều 35 quy định về xếp loại chấp hành án phạt tù, điều 45 quy định về tái hòa nhập cộng đồng. Luật cũng khắc phục bất cập hạn chế trong thực tiễn công tác thi hành án phạt tù.

Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường cho biết, luật gồm 7 chương, 36 điều, quy định 13 hành vi bị nghiêm cấm trong phòng.
Chống tác hại của rượu bia, trong đó có một số hành vi đáng chú ý như nghiêm cấm.
Xúi giục, kích động, lôi kéo, ép buộc người khác uống rượu bia, nghiêm cấm cán bộ.
Công chức, viên chức, người lao động trong các cơ quan, tổ chức, sĩ quan, hạ sĩ quan.
Quân nhân chuyên nghiệp, chiến sĩ, người làm việc trong lực lượng vũ trang nhân dân.
Học sinh, sinh viên uống rượu bia ngay trước trong giờ làm việc, học tập và.
Nghỉ ngơi giữa giờ làm việc, học tập, nghiêm cấm điều khiển phương tiện giao thông.
Bao gồm cả xe máy mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn. Luật có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.